Tàu Hải quân Hoàng gia Canada đã cập cảng Tiên Sa, bắt đầu chuyến thăm xã giao thành phố Đà Nẵng.
Các chỉ huy của tàu đã treo cờ rủ để bày tỏ sự sẻ chia sâu sắc với đất nước và nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tàu Calgary là tàu khu trục lớp Halifax có biên chế 230 thủy thủ, có khả năng ứng phó với những tình huống khó khăn, bất ngờ xảy ra trên biển.
Chuyến thăm của tàu hải quân Canada góp phần củng cố quan hệ đối tác quốc phòng, nâng cao khả năng hiệp đồng và tác chiến cho các hoạt động chung với Hải quân Việt Nam, cải thiện mạng lưới quan hệ đối tác quốc phòng với các nước trong khu vực.
Trong thời gian thăm thành phố Đà Nẵng, các thủy thủ tàu sẽ thăm, giao lưu với trẻ em nhiễm chất độc da cam, trẻ em khuyết tật, đá bóng giao hữu với chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, giao lưu với học sinh trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh.
Chuyến thăm sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 9.